Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết, chiều ngày 29 tháng 2.
Xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được giấu tên, phát hiện tử vong vào đêm 28 tháng 2 năm 2020.
Tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã cho kết quả âm tính với COVID mười chín.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đã tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm trên thi thể người đàn ông nói trên.
Để xét nghiệm và đưa thi thể về bệnh viện 198.
Do ca tử vong xảy ra trong mùa dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố Hà Nội đã chỉ đạo triển khai các biện pháp chuyên môn.
Như một ca nghi ngờ nhiễm covid 19 để chủ động phòng chống dịch và bảo vệ người dân.
Nạn nhân được phát hiện tử vong không rõ nguyên nhân vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Tại một ngôi nhà trên phố Phạm Tuấn Tài, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Người này 31 tuổi, quê ở Cẩm Giàng, Hải Dương, mới thuê ngôi nhà 10 ngày qua.